Thưa quý vị, Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 là dịp để mỗi chúng ta bày tỏ những lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới nửa kia của thế giới.
Và trong suốt những ngày qua, hình ảnh về một nữ sĩ quan Công an Nhân dân Việt Nam lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đang lan truyền tạo được ấn tượng mạnh mẽ với đông đảo cư dân mạng.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin được gửi tới quý vị khán giả hình ảnh về người phụ nữ Công an Nhân dân Việt Nam.
Đầu tiên tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan. Đến với những chia sẻ của chính nhân vật và dòng bình luận của cư dân mạng.
Nữ trung tá công an đi gìn giữ hòa bình quốc tế.
Điều đặc biệt ở nữ trung tá công an đầu tiên tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nữ cảnh sát Việt Nam đầu tiên lên đường gìn giữ hòa bình quốc tế.
Tự hào hình ảnh nữ công an nhân dân Việt Nam.
Rất nhiều nội dung bài viết cũng như thông tin đăng.
Trên không gian mạng về Trung tá Lương Thị Trà Vinh.
Người phụ nữ đầu tiên trong lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan trong thời gian qua.
Đang tô thắm thêm hình ảnh về người phụ nữ công an nhân dân Việt Nam.
Bản lĩnh, kỷ cương, tình thương, trách nhiệm.
Bản lĩnh của người sĩ quan công an nhân dân là đây.
Chúc chị hoàn thành sứ mệnh gìn giữ hòa bình với đất khách.
Thật sự rất tự hào Tổ quốc Việt Nam.
Sản sinh ra người phụ nữ xứng đáng tám chữ vàng.
Chúc chị chân cứng đá mềm, hoàn thành tốt nhiệm vụ quốc tế.
Chúc chị sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ là niềm kiêu hãnh cho đất nước Việt Nam.
Đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ rất nhiều dòng bình luận trên các diễn đàn mạng xã hội.
Để bày tỏ sự ngưỡng mộ, lòng tự hào về hình ảnh người phụ nữ.
Mang sắc phục Công an Nhân dân Việt Nam thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình quốc tế.
Không ít cư dân mạng cho rằng.
Đằng sau gương mặt dịu dàng.
Là hình ảnh về một người phụ nữ đầy bản lĩnh, kiên cường.
Với ý thức kỷ luật kỷ cương, tinh thần trách nhiệm quốc tế cao cả.
Cùng với đó là tình yêu thương con người sâu sắc.
Một nét đẹp mang yếu tố thời đại của người phụ nữ Việt Nam.
Chia sẻ về việc thực hiện nhiệm vụ quốc tế lần này.
Trung tá Lương Thị Trà Vinh cho rằng.
Đó là niềm vinh dự to lớn và trách nhiệm lớn lao.
Đi kèm với đó là nhiều thử thách và khó khăn.
Tuy nhiên, tất cả cán bộ chiến sĩ đều đã sẵn sàng thực hiện bất cứ nhiệm vụ nào được giao.
Là nữ chiến sĩ công an được lãnh đạo đặt niềm tin.
Tôi thấy trách nhiệm của bản thân.
Và cần cố gắng nỗ lực hết sức mình.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc cần.
Luôn sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ được giao.
Vì Tổ quốc, vì nhân dân.
Tích cực hợp tác quốc tế vì hòa bình và tiến bộ.
Là mục đích cao cả mà mỗi người lính mang sắc phục công an nhân dân.
Luôn xác định trong hành trang lên đường làm nhiệm vụ quốc tế.
Tuy nhiên, theo quan điểm của không ít cư dân mạng.
Việc một người phụ nữ gác lại công việc gia đình, chăm sóc con cái.
Để thực hiện nhiệm vụ quốc tế, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Là sự hy sinh thật đáng quý.
Với Trung tá Lương Thị Trà Vinh.
Thì nhiệm vụ công tác lần này là cơ hội để cho các con trưởng thành hơn.
Tôi cũng muốn xây dựng cho con khả năng tự lập.
Ngày trước mẹ tự lập, tự giác trong học tập, lao động.
Giờ muốn truyền động lực này đến các con.
Lời bộc bạch tuy chân thành giản dị.
Mà mang đầy kỳ vọng, tin tưởng của các con, những đứa trẻ.
Đang ở độ tuổi cần có mẹ đồng hành.
Nhưng với chị, trên hết là tinh thần luôn sẵn sàng nhận.
Và thực hiện tốt mọi nhiệm vụ được giao của người lính công an nhân dân.
Nỗ lực góp phần thực hiện thành công đề án.
Công an Nhân dân Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
2020 và những năm tiếp theo.
Chúc cho chị và các đồng đội hoàn thành nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Chúc mừng nữ công an nhân dân Việt Nam.
Một hình ảnh đẹp về người phụ nữ Việt Nam.
Mang sắc phục lực lượng gìn giữ hòa bình.
Bạn nghĩ sao về hình ảnh nữ công an nhân dân Việt Nam?
hãy gửi những lời chúc mừng tốt đẹp nhất

trên fanpage truyền hình công an nhân dân
a cộng truyền hình công an

nếu bạn muốn được thông tin nhất

để nhận thông tin nhất

tạm biệt tạm biệt